Với màu áo xanh luôn xung kích tình nguyện vì cộng đồng, trong thời gian qua thì nhiều đoàn viên thanh niên trên địa bàn Đà Nẵng đã tích cực đồng hành hỗ trợ người dân bằng nhiều hoạt động thiết thực, hay đôi khi chỉ là những cử chỉ ân cần cũng giúp bà con nghèo cảm thấy ấm lòng hơn.
Không kể sáng hay chiều, thời tiết khắc nghiệt hay thuận lợi, các đoàn viên thanh niên trên địa bàn Đà Nẵng luôn luân phiên nhau túc trực hỗ trợ người dân đến nhận gạo tại các điểm ATM gạo miễn phí trên địa bàn. Tôi đến nhận gạo đây tôi thấy là anh.

Rất cảm ơn cho đoàn viên thanh niên, rất cảm ơn cho nhà hỗ trợ. Với phương châm ai cần cứ đến lấy, ATM gạo Thành đoàn Đà Nẵng trung bình mỗi ngày phát ra cho bà con hơn 8 tấn gạo. Trong mùa dịch này em được nghỉ học nên em.

Họ còn chuẩn bị những phần quà cho siêu thị không đồng để dành tặng những hoàn cảnh đặc biệt khó khăn sớm vượt qua hoạn nạn.